Mắc biến thể Omicron nặng trong khu vực này. Tính đến hết tháng 11 vừa qua, châu Âu có tổng cộng 79 ca mắc biến thể mới này.
Nửa trong số những ca bệnh này không có triệu chứng và nửa còn lại có triệu chứng nhẹ.
Theo đài CNN, ngày 2 tháng 12, Phần Lan ghi nhận ca mắc biến thể Omicron đầu tiên là người vừa trở về từ Thụy Điển.
Theo giới chức y tế Phần Lan, những người trong nhóm đi cùng ca bệnh này cũng dương tính với virus SARS-CoV-2.
Song chưa được xác nhận mắc Omicron.
Với những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.